Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống.
Dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hà Nội đang diễn ra rất căng thẳng.
Số ca nhiễm cộng đồng đã lên tới mức kỷ lục trong một ngày từ khi kết thúc giãn cách xã hội.
Thành phố Hà Nội tiếp tục tìm người đến Bệnh viện Phụ sản Trung ương do liên quan đến ca F0.
Xin mời quý vị cùng theo dõi chi tiết.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã có thông báo khẩn tìm người từng đến tòa nhà BC Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Trong thời gian từ ngày 18 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 năm 2021.
Ngày 3 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã có thông báo khẩn.
Tìm người trên địa bàn thành phố do liên quan ca mắc covid mười chín.
Theo đó, quận Hoàn Kiếm tìm tất cả những người từng đến tòa nhà BC, Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Số 43 phố Tràng Thi, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian từ ngày 18 tháng 11 năm 2021 đến ngày 2 tháng 12 năm 2021.
Quận Hoàn Kiếm đề nghị người đã đến địa điểm trong thời gian như thông báo.
Chủ động tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Đã có thông báo khẩn.
Tìm người đến hàng thịt, rau, khu vực cổng chợ Hương Ngải lúc 9 h 30 ngày 26 tháng 11 năm 2021 và ngày 28 tháng 11 năm 2021.
Quán trà đá chị Hà, thôn Bình Xá, Bình Phú, tại cổng trường Việt Hung, Bình Phú.
Từ 16 h 30 đến 17 h 30 các ngày 26, 28 và 29 tháng 11 năm 2021.
Hàng thịt, rau ở khu vực phía ngoài cổng chợ Săn từ 8 giờ đến 9.
H ngày 27 tháng 11 năm 2021 và 29 tháng 11 năm 2021.
Quán trà đá, chủ quán là phụ nữ, khoảng trên 60 tuổi, gần Thế giới di động, Điện máy xanh Thạch Thất.
Liên quan, 10 h đến 10 h 45 ngày 28 tháng 11 năm 2021, ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Quán tạp hóa nhà Hùng Chi, thôn 4, Hương Ngải, 9 h 30 ngày 29 tháng 11 năm 2021.
Quán gội đầu Hias HT, thôn 5, xã Canh Nậu, 9 h 30 đến 11.

Hiệu thuốc nhà Thắng Nụ, thôn 2, Hương Ngải, 11 h 30 ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Quán trà đá cách cổng viện khoảng 30 m, 16 h 30 đến 16 h 45 ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Siêu thị Vinmart, số nhà 17, đường 419, thị trấn Liên Quan, gần cầu Đồng Mô 1.
Đi về hướng nhà thờ Phú Nghĩa từ ngày 24 tháng 11 năm 2021 đến ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Nhà chị Ngọc bán gà, chị Liên Vinh bán thịt tại chợ Cổng Sông, thôn Làng Kim 1, xã Kim Quan, khoảng 9 giờ sáng ngày 28 tháng 11 năm 2021.
Tính từ 18 h ngày 1 tháng 12 đến 18 h ngày 2 tháng 12, trên địa bàn Hà Nội ghi nhận 509 ca covid mười chín.
Trong đó có 233 ca tại cộng đồng.
198 ca tại khu cách ly và 78 ca tại khu phong tỏa.
Đây là ngày đầu tiên thành phố ghi nhận hơn 500 ca mắc trong ngày.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 là 11.575 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 4.672 ca.
Số mắc là người đã được cách ly 6.903 ca.
CDC Hà Nội cũng khuyến cáo tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội.
Khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở.
Đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã, nơi lưu trú.
Để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.
Lần đầu tiên Hà Nội ghi nhận hơn 500 ca mắc COVID-19 chỉ trong 24 giờ.
Hà Nội vượt mốc 11.000 ca COVID-19 trong đợt dịch thứ tư.
Nhiều ngày F0 gia tăng đột biến.
Dịch diễn biến phức tạp với nhiều chùm ca bệnh.
Tỷ lệ F1 chuyển thành F.
Không tăng nhanh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Tôi thống kê.
Đợt dịch thứ tư, toàn thành phố ghi nhận 11.031 ca COVID-19.
Quận huyện dẫn đầu gồm Đống Đa, Thanh Xuân và Hoàng Mai.
Ba quận huyện có số ca thấp nhất gồm Ứng Hòa, Phúc Thọ và Ba Vì.
Như vậy, từ đầu năm 2021 đến nay, Hà Nội ghi nhận 11.066 ca COVID-19.
Trong đó 4.439 ca ngoài cộng đồng.
Và 6.627 người đã được cách ly.
Toàn thành phố hiện ở cấp độ dịch 2, tức màu vàng, nguy cơ trung bình.
Sau hơn một tháng thích ứng an toàn với dịch.
Hà Nội đánh giá tình hình dịch bệnh trong tầm kiểm soát.
Tuy nhiên, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát và xuất hiện nhiều ca bệnh mới.
Do mầm bệnh tồn tại ngoài cộng đồng.
Dịch xâm nhập từ bên ngoài, từ các tỉnh, thành phố có dịch.
Người nhập cảnh vào Việt Nam và Hà Nội.
Bên cạnh đó, tâm lý chủ quan của một số bộ phận người dân, cơ quan, đơn vị.
Cũng khiến dịch bệnh thêm trầm trọng.
Hiện tỷ lệ F1 chuyển thành F có xu hướng gia tăng nhanh.
Trên địa bàn xuất hiện một số ổ dịch cộng đồng phức tạp, bùng phát nhanh, không rõ nguồn lây.
Liên quan nhiều đơn vị và nhiều sự kiện tập trung đông người.
Hà Nội đã xây dựng kế hoạch ứng phó với 100.000 ca mắc COVID-19.
Tăng cường năng lực đáp ứng của hệ thống y tế.
Từ khoanh vùng, điều tra, truy vết đến điều trị các tuyến.
Đặc biệt, khuyến cáo sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền và người dân.
Trước tốc độ lây lan nhanh của virus.
Thành phố Hà Nội đang là một trong những tâm điểm của dịch bệnh trên cả nước.
Người dân Hà Nội còn khá chủ quan trong việc phòng chống dịch bệnh.
Chúng ta hãy thực hiện đúng theo yêu cầu của Bộ Y tế.
Thực hiện 5K, bảo vệ bản thân mình khi ra đường và tránh tụ tập những nơi đông người.
Chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả và an toàn.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.